Phát huy tiềm năng đất đồi, những năm gần đây các địa phương miền núi ở Hà Tĩnh đã tập trung đầu tư phát triển diện tích trồng cam.
Nhờ đó quả cam đã nhanh chóng trở thành một trong những sản phẩm chủ lực của tỉnh Hà Tĩnh trong việc xây dựng nông thôn mới.
Vụ cam năm nay, trang trại trồng cam của ông Đinh Văn Oánh ở vùng Khe Mây, xã Hương Đô, huyện Hương Khê tiếp tục cho thu nhập ổn định.
Với hàng chục hecta cam, hàng năm gia đình ông thu hàng tỷ đồng.
Bên cạnh điều kiện thổ nhưỡng phù hợp và thời tiết thuận lợi ủng hộ, để có được phẩm cấp riêng của cam Khe Mây như sai quả, chín đều, chất lượng tốt, cho thu hoạch đúng vào dịp Tết.
Đòi hỏi người trồng cam phải chịu khó, đặc biệt là có nhiều kinh nghiệm và kỹ thuật chăm sóc. Trước hết là chúng ta không được lạm dụng phân bón, đặc biệt là phân hóa học và phân bón lá. Về mùa hè, trong cái thời kỳ cam phát triển thì mình tạo cái chế độ siết nước.
Mình phải cuốc cỏ sạch sẽ, thì vườn thông thoáng để cho quả cam nó tích lũy đường với khoáng và vitamin. Huyện Hương Khê có gần 2.000 hecta cam, tập trung chủ yếu ở các xã như Hương Đô, Lộc Yên, Hương Trà, Hương Thủy.
Đặc biệt, Hương Đô được ví như thủ phủ cam của tỉnh bởi đặc sản cam Khe Mây với hương vị riêng và thơm ngon nức tiếng.
Mặc dù đã được thị trường chấp nhận và đã trở thành thân thiết với người tiêu dùng, nhưng hiện tại cam Khe Mây vẫn chưa được xây dựng thương hiệu.
Qua thì cam Khe Mây nói riêng cũng như cam Hương Khê nói chung là đã được thị trường chấp nhận.
Một mặt thì phòng chức năng cũng tập trung để chỉ đạo về đảm bảo cái chất lượng về cây giống khi mà trồng.
Cũng như quá trình thâm canh chăm sóc để tạo ra sự đồng đều để đảm bảo cái thương hiệu lâu dài.
Tham mưu Ủy ban huyện để làm việc phối hợp với các ngành chức năng của tỉnh.
Làm việc với Sở Khoa học rồi Cục Sở hữu trí tuệ để mà xây dựng thương hiệu.
Vì là cái cam cây bấy nhằm để nâng cao cái hiệu quả của cái người sản xuất.
Trong đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp tỉnh Hà Tĩnh, cam luôn được xác định là cây trồng chủ lực.
Được ưu tiên phát triển tại các huyện miền núi như Vũ Quang, Hương Sơn, Hương Khê, Can Lộc, Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Hà Tĩnh đặt mục tiêu đến năm 2020 mở rộng diện tích cam chất lượng cao từ 2.360 ha lên 4.050 ha, sản lượng 54.000 tấn.
cùng với việc tập trung quy hoạch các vụ
Vùng sản xuất thâm canh quy mô đầu tư lớn theo hướng liên doanh, liên kết với các doanh nghiệp bao tiêu sản phẩm.
Các địa phương ở Hà Tĩnh cũng đang nỗ lực xây dựng hồ sơ xác lập quyền sở hữu trí tuệ.
Nhằm nâng cao vị thế và sức mạnh cạnh tranh trên thị trường, góp phần nâng cao năng suất và chất lượng sản phẩm.